Lực lượng quân nhân và người dân vừa cứu sống được một người phụ nữ tại Đắk Lắk.
Đi lạc và rơi xuống giếng sâu khoảng 20 mét suốt 2 ngày đêm.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 13 tháng 3, người dân đi làm rẫy trên địa bàn xã Bình Thuận.
Thì phát hiện bên dưới một chiếc giếng sâu hơn 20 mét có một người nên hô hoán tìm người tới ứng cứu.
Rất may thời điểm này lực lượng quân đội đang làm nhiệm vụ gần đó liền chạy tới cùng với người dân.
Làm thành dòng dọc đưa xuống giếng để cứu người phụ nữ này.
Sau vài phút triển khai cứu hộ, người phụ nữ đã được đưa lên mặt đất an toàn.
Và được đưa đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe.
Nạn nhân được xác định là người phụ nữ 52 tuổi trú tại xã Ea Tua, thành phố Buôn Ma Thuột.